Liên quan đến vụ việc hai xà lan gặp nạn trên vùng biển Bình Thuận, tính đến 12 h ngày hôm nay ngày 9 tháng 3.
Lực lượng chức năng đã cứu được 5 thuyền viên trên hai xà lan bị sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Phú Quý vào ngày 8 tháng 3.
Hai xà lan bị sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Phú Quý vào ngày 8 tháng 3 gồm LA 05923 và LA 05922. Vào lúc
8 giờ 40 phút ngày 8 tháng 3, tàu Superdong Phú Quý 1 trong quá trình tìm kiếm đã phát hiện và vớt được 3 thuyền viên của xà lan LA 05.
Các thuyền viên sức khỏe đều bình thường và đã được đưa vào đảo Phú Quý an toàn.
Lúc 11 h ngày 9 tháng 3, tàu cá BTH 85372 TS thông tin đã cứu được hai thuyền viên.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đang liên lạc với Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Để điều động tàu sar 413 tìm kiếm.
Ngoài hiện trường, tiếp cận tàu cá để tiếp nhận hai thuyền viên này, chăm sóc sức khỏe và đưa vào bờ.
Như vậy là tính đến 12 h ngày 9 tháng 3, lực lượng chức năng đã cứu được 5 thuyền viên trên hai xà lan bị nạn.
Hiện máy bay trực thăng đã huy động được cùng với tàu cảnh sát biển 6007 của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Và tàu sar 401 3 của Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Và nhiều tàu cá của ngư dân vẫn đang khẩn trương tìm kiếm hai thuyền viên còn lại.
trước đó khoảng mười năm h ba mươi
Mười năm h ngày 8 tháng 3, trạm biên phòng CKC Phú Quý và cảng vụ hàng hải Bình Thuận.
Nhận được thông tin hai xà lan có 7 người khi đang hành trình ngang qua vùng biển Phú Quý.
Thì gặp sóng to gió lớn, các thuyền viên bỏ tàu và yêu cầu cứu nạn.